Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 8, Bộ Y tế cho biết hiện tại đã có tổng cộng 38.734 bệnh nhân nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay sẽ có 276.373 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6 209.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h ngày 31 tháng 7 đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam ghi nhận thêm 4.374 ca mắc mới COVID-19.
Với 2 ca nhập cảnh và 4.372 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 2027, Bình Dương là 1415, Long An 318, Đồng Nai 262, Hà Nội 67.
Và ở một số tỉnh thành khác.
Riêng tại Hà Nội vào sáng nay ngày 1 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo 18 người dương tính SARS-CoV-2 mới.
Trong đó 11 ca phát hiện tại khu cách ly và 7 ca phát hiện tại cộng đồng.
Hiện bệnh viện đã điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nặng và nguy kịch quy mô 500 giường.
Đang được gấp rút xây dựng tại quận Hoàng Mai, Hà Nội để đưa vào hoạt động trước ngày 30 tháng 8.
Nhằm đối phó với tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Ngày càng có những diễn biến phức tạp.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày kể từ giờ ngày hai tháng 8 để phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch UBND tp Hcm yêu cầu thủ trưởng các cơ quan sở ban ngành.
Chủ tịch Ubnd tp Thủ Đức và quận huyện tuyên truyền rộng rãi, quyết liệt hơn.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế để người dân tp Hcm yên tâm, ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi thành phố đến khi hết thời gian giãn cách.
Trừ trường hợp được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phối hợp với các tỉnh thành đưa về quê theo yêu cầu.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng tổ chức đảm bảo cung cấp, hỗ trợ kịp thời lương thực thực phẩm.
Cho tất cả những người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn nguồn dự trữ.
Nhất là người dân tại khu phong tỏa, không để người dân thiếu ăn thiếu mặc.
Tổ chức hỗ trợ y tế cần thiết cho mọi người dân, nhất là người dân trong khu phong tỏa.
Mới đây, Công an tỉnh Long An tổ chức lễ tiếp nhận 150 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động hỗ trợ công an tỉnh trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại buổi lễ, lãnh đạo công an tỉnh yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Công bố trí lực lượng tăng cường hợp lý, khoa học, đạt hiệu quả cao nhất, trang bị đầy đủ phương tiện.
Vật tư y tế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đồng chí tham gia phòng chống dịch bệnh.
Đối với cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động, trong quá trình tăng cường hỗ trợ cho công an tỉnh.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ đúng lễ tiết tác phong khi thực hiện nhiệm vụ.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an toàn, sức khỏe trong quá trình công tác.
Trước đó, Công an tỉnh Long An đã tiếp nhận 30 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, 150 học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Sáu học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, công an xã chính quy là lực lượng nòng cốt cùng với các cấp chính quyền địa phương.
Trực tiếp tham gia tuyến đầu chống dịch theo đúng tinh thần chống dịch như chống giặc.
Đây còn là lực lượng.
Tinh nhuệ, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên tại các xã miền núi, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Chợ Hưởng Phước, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Ngay sau khi nhận thông tin có ca nghi mắc Covid-19, công an xã chính quy là lực lượng chuyên trách có mặt đầu tiên.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp nhằm khoanh vùng dịch tễ.
Toàn bộ tiểu thương được yêu cầu tạm dừng buôn bán để cơ quan chức năng phong tỏa khử khuẩn môi trường toàn bộ khu vực này.
Mọi biện pháp chống dịch được áp dụng một cách nhanh chóng, kịp thời.
Sau khi mà phát hiện trường hợp dương tính, thì hiện tại bây giờ đây thì chúng tôi đang phát hiện một ca nghi dương tính.
Chúng tôi đã bố trí anh em khẩn trương phối hợp với lực lượng có liên quan như là xã đội, dân phòng xuống chốt chặn các điểm mà nghi ngờ các ca dương tính đó.
Và đặc biệt thì trong vấn đề này thì chúng tôi sẽ đảm bảo công tác phòng chống dịch cho cán bộ chiến sĩ để mà an toàn cho bản thân và cho cộng đồng.
Phản ứng nhanh khi phát hiện ca mắc Covid-19 cộng đồng, đây là một bước rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch.
Bởi khoanh vùng càng sớm thì càng có thể kiểm soát được nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh đó, công an xã còn là một tuyên truyền viên, trấn an tâm lý người dân, nghiêm chỉnh chấp hành các biện pháp phòng dịch.

và bắt giữ bốn đối tượng người trung quốc nhập cảnh trái phép

Đã bắt giữ 4 đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Ẩn nấp trên địa bàn xã.
Tiếp đó ngày 20 tháng 7, công an xã Hòa Ninh bắt giữ một đối tượng truy nã trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đang lẫn trốn trong khu vực rừng đặc dụng Bà Nà Núi Chúa.
Để mà bắt được đối tượng thì lực lượng công an xã là phải tăng cường thêm chỗ ban chỉ huy quân sự xã.
Đồng thời là bố trí rã rót các tổ vai bác ở khu vực mà đối tượng trở về để mà mua lương thực.
Sau gần một tuần triển khai mật phục, thì đến ngày 20 tháng 7 là lực lượng công an xã và ban chỉ huy xã đã tiến hành bắt giữ được đối tượng.
Bên công an đã tham mưu cho ban chỉ đạo có hẳn một cái lịch tuần tra kiểm soát cụ thể.
Hàng ngày là 2 ca sáng, chiều.
Bên cạnh đó thì tuần tra ban đêm, nắm chặt các cơ sở lưu trú có thể là tiếp nhận người vào trọ bất kỳ lúc nào.
Anh em làm thường xuyên, ban ngày, ban đêm và tuần tra là liên tục.
Để giữ vững an ninh trật tự trong bối cảnh dịch bệnh, lực lượng công an xã luôn duy trì các tổ tuần tra kiểm soát.
Nhất là ở các khu vực đồi núi ít người qua lại, đồng thời lồng ghép công tác tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Mọi nỗ lực của từng cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng công an xã đã góp phần giữ vững thế trận phòng dịch và đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Hồng Oanh.
Sinh năm 1986, chú phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 20 h ngày 29 tháng 7, trong lúc tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, đang tuần tra trên tuyến đường lộ Liên Hương.
Thuộc khu phố Võ Trường Toản thì phát hiện Trần Thị Hồng Oanh cùng chồng chạy xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Nên lực lượng tuần tra ra hiệu lệnh dừng xe để nhắc nhở, giải thích cho đôi vợ chồng biết để thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang về việc giãn cách xã hội trong phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, Oanh và chồng không thừa nhận sai phạm mà còn dùng lời lẽ thô tục chửi bới và có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó Oanh và chồng bị tổ công tác khống chế đưa về công an phường lập biên bản vi phạm.
Bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá xử lý theo thẩm quyền.
Thời gian qua, mặc dù phải dồn sức và tập trung lực lượng thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch.
Nhưng lực lượng công an tỉnh Bắc Giang vẫn hoàn thành tốt các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đặc biệt trong mùa dịch, nhiều tụ điểm phức tạp về ma túy.
Và đối tượng mua bán ma túy đã bị lực lượng chức năng công an các huyện, thành phố đấu tranh triệt phá.
Huyện Yên Dũng trong những ngày giãn cách xã hội, trong khi chính quyền và người dân đang dồn sức để phòng chống dịch.
Thì nhiều đối tượng tội phạm về ma túy đã lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có hành vi tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng ma túy thì sẽ không thể dừng lại được mà vẫn phải tiếp tục mua bán và tàng trữ để sử dụng.
Qua đó chúng tôi đã nghiên cứu với phương thức thủ đoạn như vậy thì chúng tôi đã tập trung đấu tranh trong giai đoạn dịch bệnh.
Xác định tội phạm ma túy sẽ hoạt động tinh vi hơn trong những ngày thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Tân Yên đã chủ động xây dựng các phương án kiểm soát và nắm tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với công an các xã để có phương án đấu tranh phù hợp.
Trong cái thời gian diễn biến dịch phức tạp như vậy, chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục xây dựng cái đề án đấu tranh phòng chống ma túy trên địa bàn.
Triển khai đến công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện để chủ động làm tốt các biện pháp.
Chúng ta kịp thời phát hiện những cái điểm, các cái tụ điểm phức tạp về ma túy để có cái biện pháp đấu tranh có hiệu quả.
Nhờ đó chỉ trong vòng 2 tháng qua, công an huyện Tân Yên đã đấu tranh bóc gỡ.
Triệt phá thành công hai chuyên án, bắt giữ 5 vụ, 9 đối tượng về tội phạm ma túy.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự và đem lại sự bình yên cho quần chúng nhân dân.
Trong thời gian mà đối tượng ở đây thì bản thân tôi và bản thân người dân.
Cũng rất nhiều những cái băn khoăn, lo lắng ảnh hưởng đến con em mình.
Học tập, những lứa tuổi đang nhạy bén, nhạy cảm.
Đấy là những cái mà tâm tư nguyện vọng của nhân dân nên cũng rất muốn để bắt được đối tượng này.
Sau khi bắt được thì đúng là thôi thì.
Ăn mừng thì cũng phải là ăn mừng thôi, nhưng mà cũng là cái hết sức phấn khởi.
Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Vốn rất nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm của lực lượng chức năng.
Công tác đấu tranh ngăn chặn đối với các loại tội phạm này.
Trong thời điểm diễn ra dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp.
Vẫn được triển khai hiệu quả, góp phần đem lại sự bình an cho nhân dân, ổn định xã hội.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội giết người. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội chống người thi hành công vụ, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thúy Nga.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 40 Cầu Đất, phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m59 và có nốt ruồi cách đuôi mắt trái 2 cm.
Và đối tượng Lê Đại Dương, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8 trên 200.
Bùi Thị Tự Nhiên, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.